Vi phạm các quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Văn Bình, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại ấp Bình Trung, xã Bình Phước Xuân, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Và đối tượng Nguyễn Văn Khánh sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại ấp An Thạnh, xã An Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.